Nhân gút. Hậu quả trước mắt là các đợt viêm khớp do gút cấp.
Ở giai đoạn đầu, các đợt viêm này thường không kéo dài, không thường xuyên và rất dễ điều trị.
Nếu bệnh không được điều trị đúng và đủ, các đợt viêm khớp sẽ xuất hiện thường xuyên hơn và kéo dài hơn, khó điều trị hơn.
Và hậu quả lâu dài của bệnh sẽ là viêm nhiều khớp, xuất hiện nhiều u cục quanh khớp, cứng khớp, biến dạng khớp, hạn chế vận động, sỏi hệ tiết niệu, đặc biệt là sỏi thận và nguy hiểm hơn nữa là suy chức năng thận.
Giải thích về thời tiết lạnh gia tăng bệnh nhân gút tái phát đợt cấp.
Các chuyên gia cho rằng, thời tiết lạnh là một yếu tố ảnh hưởng đến sự xuất hiện và phát triển của bệnh lý, trong đó rõ rệt là các bệnh về khớp.
Các bệnh nhân khớp đều cảm thấy có sự ảnh hưởng rõ rệt của thời tiết.
Sự thay đổi của thời tiết kéo theo sự thay đổi của các yếu tố bên trong cơ thể như độ nhớt dịch khớp, sự kết tủa của các muối, thay đổi nồng độ các hóa chất trung gian trong cơ thể, thay đổi vận mạch. Kết quả khiến nhiều người bị mắc bệnh gút tái phát.
Và trên thực tế, đợt gút cấp có nguyên nhân chủ yếu liên quan đến chế độ ăn.
Người bệnh có xu hướng sử dụng nhiều hơn các thực phẩm giàu chất đạm, thức ăn nhanh, đồ chiên dầu mỡ.
Việc dung nạp quá nhiều chất này sẽ làm tăng hàm lượng axit uric trong máu, dần dần hình thành tinh thể muối urat bao quanh các khớp, gây ra những cơn gút cấp.
Theo nghiên cứu, rượu, bia là nguồn cung cấp purin lớn, làm tăng nồng độ axit uric trong máu.
Khi kết hợp cùng với các món ăn giàu đạm khác thì tạo cơ hội cho cơn gút cấp ghé thăm nhanh hơn.
Bệnh gút là bệnh viêm khớp do vi tinh thể, đặc trưng bởi những đợt viêm khớp cấp tái phát có lắng đọng tinh thể muối urat natri trong các mô.
Gây ra do tăng axit uric trong máu. Đây là bệnh do rối loạn chuyển hóa nhân purin, thuộc nhóm bệnh rối loạn chuyển hóa.
Cơn gút cấp tính đầu tiên thường xuất hiện ở lứa tuổi 35 đến 55, ít khi trước 25 hoặc sau 65 tuổi.
Ở nữ ít xảy ra trước tuổi mãn kinh, ở nam mắc ở tuổi càng trẻ thì bệnh càng nặng.
Bệnh có thể xảy ra sau bữa ăn có nhiều thịt, nhất là loại thịt có nhiều purin, rượu, sau xúc cảm mạnh.
Sau chấn thương kể cả vi chấn thương, sau nhiễm khuẩn, dùng các thuốc lợi tiểu như thiazid.
Cơn gút cấp xuất hiện đột ngột ban đêm, bệnh nhân thức dậy vì đau ở khớp, thường là khớp bàn, ngón chân cái chiếm khoảng 60 đến.
Khớp sưng đỏ, to, phù nề, căng bóng, nóng, đau dữ dội và ngày càng gia tăng. Va chạm nhẹ cũng rất đau.
Thay đổi thứ tự: bàn chân, cổ chân, gối, bàn tay, cổ tay, khuỷu, hiếm thấy ở khớp háng, vai, cột sống.
Lúc đầu chỉ viêm một khớp, sau đó có thể viêm theo nhiều khớp.
Ngoài khớp ra, túi thanh dịch, gân, bao khớp cũng có thể bị thương tổn.
Các dấu hiệu viêm có thể kéo dài nhiều ngày, thường từ 5 đến 7 ngày.
Rồi các dấu hiệu viêm giảm dần, đỡ đau, đỡ nề, bớt đỏ, hết cơn, khớp trở lại hoàn toàn bình thường.
Trong cơn gút cấp, có thể có sốt vừa hoặc nhẹ, đa số là loại đa nhân, dưới kính hiển vi thấy nhiều tinh thể urat.
Cơn gút cấp dễ tái phát, khoảng cách có thể gần nhưng cũng có thể rất xa.
Có khi hơn 10 năm.
Bên cạnh thể điển hình, cũng có thể tối cấp với khớp viêm sưng, tấy dữ dội.
Bệnh nhân đau nhiều nhưng cũng có thể gặp thể nhẹ, kín đáo, đau ít, dễ bị bỏ qua.
Lắng đọng urat làm cho hình thành các tô phi dưới da và gây nên bệnh khớp mãn tính do urat.
Tophi thường biểu hiện chậm, hàng chục năm sau cơn gút đầu tiên, nhưng cũng có khi sớm hơn.
Khi đã xuất hiện thì dễ tăng số lượng và khối lượng.
Có thể bị loét. Tophi thường thấy trên sụn vành tai, rồi đến khuỷu tay, ngón chân cái, gót chân, mu bàn chân, gân achin.
Bệnh khớp do urat xuất hiện chậm, khớp bị cứng, đau khi vận động và làm hạn chế vận động.
Khớp có thể sưng to vừa phải, không đối xứng, cũng có thể có tophi kèm theo.
Trên X quang thấy hẹp khớp, hình ảnh khuyết xương hình hốc ở đầu xương.
Urat lắng đọng rải rác ở tổ chức kẽ thận, bể thận, niệu quản.
Sỏi thận, 10 đến 20% các trường hợp gút, điều kiện thuận lợi là pH nước tiểu quá toan, nồng độ axit uric cao.
Sỏi urat thường nhỏ và không cản quang.
Lúc đầu chỉ có protein niệu, có thể có kèm theo hồng cầu, bạch cầu vi thể, dần dần diễn tiến đến suy thận.
Suy thận thường gặp ở thể có tophi, tiến triển chậm và làm nguyên nhân gây tử vong.
Sau khi khám, bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định các xét nghiệm.
Khi đó, axit uric máu tăng hơn 420 micromol trên lít.
Tuy nhiên, khoảng 40% bệnh nhân có cơn gút cấp nhưng axit uric máu bình thường.
Định lượng axit uric niệu 24 giờ để xác định tăng bài tiết hay giảm thải tương đối.
Nếu axit uric niệu tăng, dễ gây sỏi thận và không được chỉ định nhóm thuốc tăng đào thải axit uric.
Xét nghiệm dịch khớp rất quan trọng, nhất là tìm thấy tinh thể urat trong dịch khớp.
Các xét nghiệm khác như tốc độ lắng máu tăng, CRP bình thường hoặc tăng.
Có thể thấy các khuyết xương hình hốc ở đầu xương, hẹp khe khớp, gai xương.
Về điều trị, nguyên tắc chung điều trị viêm khớp trong cơn gút cấp.
Và dự phòng tái phát cơn gút, dự phòng lắng đọng urat trong các tổ chức.
Và dự phòng biến chứng thông qua điều trị hội chứng tăng acid uric máu.
Với mục tiêu kiểm soát axit uric máu dưới 360 micromol trên lít.
Với gút chưa có hạt tophi và dưới 320 micromol trên lít khi gút có hạt tophi.
Trong điều trị, chế độ ăn uống, sinh hoạt của người bệnh có vai trò quan trọng nhất đối với bệnh gút.
Người bệnh tránh các chất có nhiều purin như tạng động vật, thịt, cá, tôm, cua.
Có thể ăn trứng, hoa quả, ăn thịt không quá 100 g một ngày.
Không uống rượu, cần giảm cân, tập luyện thể dục thường xuyên.
Người bệnh uống nhiều nước, khoảng từ 2 đến 4 lít trên 24 giờ.
Đặc biệt là các loại nước khoáng có kiềm hoặc nước kiềm.
Điều này sẽ làm tăng lượng nước tiểu trong ngày.
Giúp hạn chế tối đa sự lắng đọng urat trong đường tiết niệu.
Tránh các thuốc làm tăng acid uric máu.
Tránh các yếu tố làm khởi phát.
Cơn gút cấp như stress, chấn thương.
Về thuốc điều trị nội khoa ở người bệnh gút.
Tùy từng cá nhân mà các bác sĩ sẽ chỉ định cụ thể.
Người bệnh gút phải được theo dõi trong suốt quá trình điều trị.
Xét nghiệm định kỳ công thức máu, đường, lipid, axit uric máu.
Chức năng gan thận, siêu âm hệ niệu mỗi tháng trong 3 tháng đầu.
Sau đó, kiểm tra định kỳ theo chỉ định của bác sĩ.
Thông thường có 1 đến 2 cơn mỗi năm, khoảng cách các cơn ngắn lại.
10 đến 20 năm sau cơn đầu tiên xuất hiện các tô phi.
Và bệnh khớp urat làm hạn chế vận động.
Bệnh nhân tử vong do suy thận hay do tai biến mạch máu.
Có một số thể nhẹ hơn, cơn gút ít xảy ra, không có tophi.
Cũng có một số thể nặng hơn, xảy ra ở người trẻ.
Chưa đủ 30 tuổi, cơn gút dày liên tiếp, tophi và bệnh khớp do urat xuất hiện sớm.
Chính vì vậy, bệnh nhân gút cần có một chế độ sinh hoạt hợp lý.
Giảm ăn các chất giàu purin, chất béo.
Khi thời tiết lạnh, người bệnh ngại vận động khiến cho các khớp càng xơ cứng.
Vì thế, người bệnh gút vẫn nên duy trì chế độ tập luyện nhẹ nhàng trong nhà.
Cùng với việc giữ ấm cơ thể.
Khi ra ngoài cần giữ ấm như đi găng tay, tất chân, đội mũ, quàng khăn ấm.
Bảo đảm chân tay không bị lạnh.
Buổi tối, người bệnh gút có thể ngâm chân vào nước muối ấm.
Hoặc sử dụng túi chườm để chân tay được ấm hơn.
Bên cạnh đó, người bệnh gút cần điều trị tốt các bệnh lý gây bệnh gút thứ phát.
Như suy thận, do thuốc, các bệnh lý chuyển hóa.
Điều đặc biệt, việc dùng thuốc điều trị cần tuân thủ chỉ định của các bác sĩ.
Không tự ý dùng thuốc, không dùng thuốc theo mách bảo.
Sẽ nguy hại đến sức khỏe và bệnh có thể diễn biến nặng hơn.